Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Văn Vịnh.
Cựu bí thư tỉnh Lào Cai và các đồng phạm trong vụ án khai thác khoáng sản trái phép.
Trong vụ án này, ông Vịnh bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng tội danh, Viện trưởng Viện Kiểm sát truy tố hàng loạt cựu lãnh đạo tỉnh Lào Cai.
Gồm Doãn Văn Hưởng, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Nguyễn Thanh Dương và Lê Ngọc Hưng đều là cựu phó chủ tịch tỉnh.
Riêng ông Nguyễn Mạnh Thừa, giám đốc công ty Lilama bị truy tố hai tội là rửa tiền và vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Hội đồng xét xử gồm 3 thành viên, trong đó thẩm phán Bùi Văn Khanh ngồi ghế chủ tọa. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 9 ngày.
Cáo trạng xác định ông Nguyễn Văn Vịnh với cương vị.
Là Phó Chủ tịch và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai giai đoạn
Chịu trách nhiệm quản lý toàn diện các hoạt động, trực tiếp chỉ đạo, điều hành công tác quy hoạch, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, trong quá trình thực thi công vụ được giao, ông Vịnh đã không thực hiện đúng các quy định trong công tác quản lý, bảo vệ tài nguyên, khoáng sản trên địa bàn tỉnh.
Đáng chú ý, cơ quan tố tụng xác định ông Vịnh đã ký nhiều văn bản và có ý kiến bút phê.
Chỉ đạo và các tài liệu khác có liên quan trái quy định của pháp luật.
Việc này nhằm tạo điều kiện cho công ty Lilama và công ty Apatit Việt Nam lợi dụng khai thác, tiêu thụ trái phép khoáng sản, quặng Apatit.
Tại khai trường 18 thuộc thôn 2, xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai, thông qua thực hiện dự án khách sạn, nhà hàng và việc cải tạo mặt bằng thu nhỏ.
Cáo trạng nêu, hành vi của cựu bí thư tỉnh Lào Cai đã tạo điều kiện cho công ty Lilama và công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Apatit Việt Nam khai thác tiêu thụ trái phép gần 1 triệu tấn quặng Apatit trong phạm vi là 37.700 m2.
Trong số này có 22.674,2 m hai nằm trồng lấn và diện tích khai trường 18 có trị giá gần 300 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, bị cáo Thừa và Vịnh khai nhận vào giáp Tết Nguyên đán năm 2015, khi ông Vịnh làm bí thư tỉnh ủy Lào Cai.
Bị can Thừa đã mang 5 tỷ đồng.
Đến nhà tặng quà Tết cho ông Vịnh.
Việc tặng quà Tết cho ông Vịnh được bị cáo Thừa thực hiện sau khi công ty Lilama đã san gạt xong mặt bằng dự án.
Khai thác và tiêu thụ trái phép song quặng apatit trong diện tích 37.700 m hai.
Sau khi nhận số tiền này, ông Vịnh đã sử dụng chi tiêu cá nhân hết.
Viện kiểm sát đánh giá hành vi của cựu bí thư tỉnh Lào Cai cùng các cựu lãnh đạo tỉnh này đã xâm hại đến uy tín nhà nước.
Xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Và gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, năm 2009, công ty Lilama được cấp giấy chứng nhận để thực hiện dự án đầu tư xây dựng khách sạn.
Nhà hàng tại xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai trên diện tích 3,70.
Tuy nhiên, công ty này đã dựa vào văn bản không đúng thẩm quyền của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai để tận thu apatit.
Khai thác khoáng sản trái phép một cách công khai.
Công ty Lilama sau đó ký hợp đồng với công ty Apatit Việt Nam để bán toàn bộ số quặng khai thác chui, thu lời bất chính.
Các bị can đã khai thác trái phép hơn 1,5 triệu tấn quặng apatit các loại, giá trị hơn 610 tỷ đồng, cáo trạng nêu.
Hành vi của các bị can, bị cáo buộc đã làm mất nguồn tài nguyên dự trữ khoáng sản quốc gia.
Trong đó bị can Thừa thu lời bất chính hơn 183 tỷ đồng.
Công ty Apatit Việt Nam thu lời bất chính.

Để xảy ra sai phạm dẫn tới doanh nghiệp khai thác khoáng sản trong thời gian dài.
Kết quả điều tra xác định có trách nhiệm liên đới của hàng loạt cựu quan chức tỉnh Lào Cai.
Từ cựu bí thư, chủ tịch tỉnh đến lãnh đạo một số sở ngành.
Theo cáo trạng, ông Nguyễn Văn Vịnh khi còn là phó chủ tịch tỉnh giai đoạn năm hai nghìn.
Chịu trách nhiệm về công tác quản lý và bảo vệ tài nguyên khoáng sản trên địa bàn.
Tuy nhiên, trong quá trình thực thi công vụ, ông Nguyễn Văn Vịnh đã có nhiều chỉ đạo.
Ký nhiều văn bản, giấy chứng nhận đầu tư bị cho là trái quy định pháp luật.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp khai thác khoáng sản trái phép.
Ông Vịnh biết rõ diện tích là 3,77 hectare tại thôn 2, xã Đồng Tuyển thuộc khai trường 18.
Đã được Bộ Công Thương phê duyệt quy hoạch quặng Apatit.
Và thẩm quyền cấp phép khai thác khoáng sản thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Văn Vịnh đã.
Ký giấy chứng nhận đầu tư cùng nhiều văn bản và tài liệu khác.
Có liên quan, không đúng thẩm quyền, trái quy định pháp luật.
Hành vi của ông Vịnh bị xác định là đã tạo điều kiện cho công ty Lilama và công ty Apatit khai thác.
Tiêu thụ trái phép hơn 974 tấn quặng trong phạm vi 3,77 hectare.
Viện kiểm sát xác định trong công tác quản lý nhà nước thì ông Nguyễn Văn Vịnh chịu trách nhiệm chính.
Các cựu lãnh đạo còn lại là người thực hành.
Đáng chú ý, quá trình điều tra.
Ông Nguyễn Văn Vịnh và giám đốc công ty Lilama khai nhận vào Tết Nguyên đán năm 2021.
Doanh nghiệp này đã đến phòng làm việc biếu quà Tết cựu bí thư 5 tỷ đồng.
Việc biếu quà Tết được thực hiện sau khi ông Nguyễn Văn Vịnh làm bí thư tỉnh ủy Lào Cai.
Và sau khi công ty Lilama đã san gạt xong mặt bằng dự án, khai thác và tiêu thụ trái phép xong quặng apatit.
Sau khi nhận 5 tỷ đồng cảm ơn từ doanh nghiệp, ông Nguyễn Văn Vịnh đã sử dụng chi tiêu cá nhân hết.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên và rửa tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai cho biết.
Ngày 11 tháng 4 năm 2012, ông Nguyễn Văn Vịnh, thời điểm đó là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Ký văn bản số 839 đồng ý tạm giao cho công ty Apatit Việt Nam tổ chức bảo vệ quặng Apatit trong phạm vi 3,77 ha.
Giao công ty Apatit tiến hành cải tạo mặt bằng khu mỏ.
Để xử lý nguy cơ gây sạt lở đất đá.
Trong quá trình cải tạo mặt bằng, nếu khối lượng san gạt có kèm theo khoáng sản.
Thì cho phép công ty Apatit Việt Nam được thu hồi và vận chuyển để quản lý và sử dụng theo quy định.
Căn cứ văn bản 839 của Ubnd tỉnh Lào Cai.
Chỉ sau đó một ngày, ngày 12 tháng 4 năm 2012, công ty Apatit Việt Nam và công ty Lilama đã bắt tay nhau ký hợp đồng kinh tế.
Nội dung hợp đồng phối.
Hợp thu hồi quặng trong phạm vi 3,77 ha.
Đến ngày 2 tháng 8 năm 2012, ông Nguyễn Văn Vịnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai tiếp tục văn bản số 2160 với nội dung.
Đồng ý chủ trương cho công ty Lilama đầu tư dự án nhà hàng khách sạn tại thôn 2, xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Công ty Apatit Việt Nam bàn giao diện tích đất 3,77 ha tại khai trường 18, xã Đồng Tuyển cho công ty Lilama.
Để lập dự án.
Trong quá trình thực hiện, nếu còn khoáng sản, công ty Lilama được tận thu và thực hiện các nghĩa vụ liên quan theo quy định hiện hành.
Đây là bãi đất hoang từng được vẽ lên dự án nghỉ dưỡng, song thực chất để khai thác quặng trái phép.
Cơ quan công an đã có văn bản đề nghị cơ quan chức năng và một số ngân hàng xác minh tài sản của cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh.
Trước đó, từ cuối năm 2022, qua xác minh của cơ quan điều tra, cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh.
Có liên quan đến 7 thửa đất tại thành phố Lào Cai.
Qua thực địa cho thấy có 6 lô đất mặt đường tại các tuyến phố sầm uất thuộc thành phố Lào Cai, còn một lô đất là đất biệt thự.
Điển hình như lô đất có diện tích là 608,7 m2, vị trí tại ngã tư giao phố Cù Chính Lan với phố Nguyễn Thị Định.
Tiểu khu đô thị số 1, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Ba lô đất C304 diện tích 127 m hai, C305.
Diện tích 117,7 m hai.
C306 diện tích 118,5 m hai.
Bờ kè hữu sông Hồng, tọa lạc trên phố Lý Nam Đế, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Hai lô đất liền kề L3, L4, BT5 với tổng diện tích là 480 m hai nằm trên phố Phú Thịnh, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Ông Nguyễn Văn Vịnh, cựu bí thư tỉnh Lào Cai, quê quán tại xã Việt Hồng, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Là người dân tộc Tày. Chức vụ của ông là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Tỉnh ủy Lào Cai từ tháng 9 năm 2015 đến tháng 10 năm 2020, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Lào Cai giai đoạn từ tháng 12 năm 2015.
ông nguyễn văn vịnh cựu bí thư tỉnh lào cai quê quán tại xã việt hồng huyện trần yên bái
Ông là cán bộ phòng kinh tế ngành, Ủy ban Kế hoạch tỉnh Lào Cai. Từ tháng 4 năm 1993 đến tháng 12 năm 1994, ông là Phó trưởng phòng tổng hợp Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Lào Cai. Từ tháng 1 năm 1995 đến tháng 8 năm 1998, ông là trưởng phòng tổng hợp.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Lào Cai.
Từ tháng 9 năm 1998 đến tháng 12 năm 2002, ông là Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Lào Cai.
Từ tháng 1 năm 2003 đến tháng 7 năm 2005, ông là Chánh Văn phòng Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Từ tháng 8 năm 2005 đến tháng 9 năm 2005, ông là cán bộ luân chuyển về huyện ủy Bắc Hà.
Phó trưởng tiểu ban nhân sự và tiểu ban văn kiện Đại hội Đảng bộ huyện Bắc Hà lần.
Thứ 21, nhiệm kỳ năm 2005 đến 2010. Từ tháng 10 năm 2005 đến tháng 9 năm 2008, ông là tỉnh ủy viên khóa 13, nhiệm kỳ 2005-2010, bí thư huyện ủy Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Từ tháng 10 năm 2008 đến tháng 5 năm 2010, ông là tỉnh ủy viên khóa 13, nhiệm kỳ.
2005 2010, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai khóa 13, nhiệm kỳ 2004 2011.
Từ tháng 6 năm 2010 đến tháng 8 năm 2013, ông là Phó Bí thư Tỉnh ủy khóa 13, nhiệm kỳ 2005-2010 và khóa 14, nhiệm kỳ 2010.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai nhiệm kỳ 2004-2011 và nhiệm kỳ
Từ tháng 8 năm 2013 đến tháng 9 năm 2015, ông là Bí thư Tỉnh ủy Lào Cai khóa 14, nhiệm kỳ 2013.
Từ tháng 9 năm 2015 đến tháng 10 năm 2020, ông là Bí thư Tỉnh ủy Lào Cai khóa 15, nhiệm kỳ.
từ tháng một năm hai nghìn mười sáu đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba ông là ủy viên trung mương đảng khóa mười hai
Sáu đến tháng 5 năm 2023, ông là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12.
Từ tháng 6 năm 2016 đến mùng 9 tháng 11 năm 2020, ông là Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 15, nhiệm kỳ 2001.
Vào ngày 12 và ngày 13 tháng 4 năm 2023, tại kỳ họp thứ 28, Ủy ban Kinh tế Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật do cùng nhiều cựu lãnh đạo tỉnh Lào Cai.
Có trách nhiệm liên quan đến sai phạm của Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Nhiệm kỳ 2011-2016 vì buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo để Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm nghiêm trọng pháp luật của nhà nước trong hoạt động liên quan đến khoáng sản.
Ngày 8 tháng 5 năm 2023, Bộ Chính trị đề nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét thi hành kỷ luật.
Ngày 15 tháng 5 năm 2023, tại hội nghị giữa nhiệm kỳ Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng do.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, thiếu trách nhiệm buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để nhiều tổ chức đảng, đảng viên vi phạm bị xử lý hình sự.
Ngày 18 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh lào cai ra quyết định khởi tố bị can lệnh bắt bị can để xử lý hình sự
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh lào cai ra quyết định khởi tố bị can lệnh bắt bị can để xử lý hình sự